Thưa quý vị, mưa lớn liên tục xảy ra trong những ngày gần đây tại nhiều khu vực thuộc tỉnh Quảng Đông.
Miền Nam Trung Quốc đã làm 11 người mất tích và hơn 127 triệu người dân ở nước này trước mối đe dọa lũ lụt nghiêm trọng.
Theo cơ quan thời tiết địa phương, mực nước ở các đoạn sông và phụ lưu ở lưu vực sông Tây Giang và Bắc Giang.
Đang ở mức cao nhất chỉ xảy ra một lần trong 50 năm qua.
Đài truyền hình CCTV cho biết lũ lụt quy mô lớn có thể xảy ra tại lưu vực sông Bắc Giang.
Khiến Bộ Tài nguyên nước Trung Quốc phải đưa ra cảnh báo khẩn cấp.
Giới chức tỉnh Quảng Đông cho biết hoạt động tìm kiếm và cứu hộ vẫn đang được tiến hành.
Đồng thời kêu gọi các ban ngành ở tất cả các địa phương và thành phố bắt đầu lập kế hoạch khẩn cấp.
Nhằm ngăn chặn thiên tai và phân bổ kịp thời các quỹ và vật tư cứu trợ thiên tai.
Để đảm bảo những người bị ảnh hưởng có lương thực, quần áo, nước uống và nơi ở.
Ủy ban giảm nhẹ thiên tai của tỉnh đã kích hoạt ứng phó khẩn cấp cấp 4.
Để giải quyết lũ lụt tại các thành phố Thiều Quan và Thanh Viễn.
Các nỗ lực cứu hộ cũng đang được tiến hành.
Trên 200 công nhân vệ sinh đã được triển khai để kịp thời dọn sạch bùn đất.
Cây đổ trên đường phố, nạo vét các tuyến đường thủy và cống rãnh.
Bộ Quản lý Tình trạng Khẩn cấp Trung Quốc cũng cho biết các nhà chức trách đã phân bổ thiết bị kỹ thuật.
Để kiểm tra, đánh giá hiện trạng đê điều, bờ kè ở tỉnh Quảng Đông.
Và chuẩn bị các biện pháp cứu trợ và kiểm soát lũ lụt.
Việc gia hạn biện pháp ứng phó khẩn cấp với lũ lụt ở tỉnh Quảng Đông.
Nhằm bảo đảm an toàn cho hơn 127 triệu người dân ở đây.
Những trận mưa xối xả và gió mạnh kể từ tối 20 tháng 4 do thời tiết đối lưu khắc nghiệt.
Đã ảnh hưởng đến một số khu vực của Trung Quốc trong vài tuần qua.
Một trận mưa lớn kéo dài 12 giờ bắt đầu từ 8 giờ tối ngày 20 tháng 4.
Đã xảy ra ở các khu vực miền Trung và phía Bắc của Quảng Đông.
Bao gồm Thiều Quan, Quảng Châu, Hà Nguyên, Triệu Khánh, Thanh Viễn, Mai Châu và Huệ Châu.
Tổng cộng 53.741 người đã được di rời trên toàn tỉnh, trong đó 12.256 người được tái định cư khẩn cấp.
Một số cơ sở điện ở Triệu Khánh bị hư hại, khiến một số nơi bị cắt điện.
Mạng xã hội Weibo của Trung Quốc xuất hiện một số bài đăng kêu cứu.
Mô tả ngoại ô Triều Khánh đã chìm trong nước.
Còn người già và trẻ em thì bất lực vì không có điện hay sóng điện thoại.
Theo đoạn video do Hong Sing News công bố.
Lũ lụt dữ dội mang theo bùn đất cuốn trôi cả xe cộ trên con đường hẹp ở Triệu Khánh.
Một cư dân mạng khác cho hay, đêm 20 tháng.
Trời mưa như thác nước suốt một tiếng rưỡi trên đường cao tốc lái xe về nhà, tôi hoàn toàn không nhìn thấy đường.
Nhiều trạm thủy văn ở tỉnh Quảng Đông đang ghi nhận mực nước vượt quá giới hạn.
Tại thành phố Quảng Châu, thủ phủ của Quảng Đông, với 18 triệu dân, các hồ chứa cũng đã đạt giới hạn lũ.
Dữ liệu cho thấy 2.609 trạm thủy văn có lượng mưa ngày lớn hơn 50 mm, chiếm khoảng 59% tổng số trạm quan trắc.
Đến 8 giờ ngày 21 tháng 4, 27 trạm thủy văn ở Quảng Đông đã trong tình trạng báo động.
Ở khu vực Quảng Tây lân cận, gió lốc cũng khiến các tòa nhà bị hư hại, một số nơi hứng chịu mưa đá và lũ lớn.
Theo Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc, hầu hết các khu vực bị ảnh hưởng đều có lượng mưa từ 200 đến 350 mm kể từ đầu tháng 4.
Ngày 21 tháng 4, Thiều Quang ghi nhận.
Lượng mưa 584,4 mm trong tháng, cao hơn nhiều so với kỷ lục 417 mm vào tháng 4 năm ngoái.
Hàng chục cảnh báo mưa đá và dông bão đã có hiệu lực trên toàn tỉnh Quảng Đông vào cuối tuần.
Bao gồm cảnh báo màu cam cho Quảng Đông, Đông Hoàn, Dương Giang và huyện Dương Sơn của Thanh Viễn.
Màu cam là mức cảnh báo thứ hai trong hệ thống cảnh báo mưa bão 4 cấp của Trung Quốc.
Theo dự báo thời tiết mới nhất của Trung Quốc, mưa lớn hơn sẽ đổ bộ khắp Quảng Đông.
một trong những tỉnh đông dân nhất cả nước trong 3 ngày tới.
Trong đó, miền Bắc Quảng Đông bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Hạ lưu sông Bắc Giang dự kiến sẽ hứng chịu lũ lụt lớn do mưa lớn và liên tục.
Tại miền Trung và miền Bắc Quảng Đông, Đông Bắc Quảng Tây và phía Nam Giang Tây.
Lượng mưa tích lũy trong tháng được dự báo sẽ đạt 150 đến 300 mm và vượt 400 mm ở một số khu vực.
Sở Phòng chống thiên tai tỉnh Quảng Đông kêu gọi các đơn vị làm hết sức mình.
Để đảm bảo an toàn cho tính mạng và tài sản của người dân.
Bộ Thủy lợi Trung Quốc cũng cử ba nhóm công tác từ Bắc Kinh đến Quảng Đông vào ngày 21 tháng 4.
Theo các dịch vụ khẩn cấp, hàng trăm người đã phải sơ tán khỏi nhà ở Thanh Viễn và Thiều Quan.
Không có thương vong nào được ghi nhận.
Mưa lớn gây ngập úng và sạt lở đất nghiêm trọng, buộc một số dịch vụ tàu hỏa phải tạm dừng.
Và một số đường cao tốc phải đóng cửa vào cuối tuần qua.
Thời tiết ẩm ướt cũng khiến hàng chục sân bay tại sân bay quốc tế Bạch Vân ở Quảng Châu bị chậm trễ.
Richard Liang, người đi qua các khu vực bị ảnh hưởng trên chuyến tàu cao tốc từ tỉnh Hồ Nam sáng 21 tháng 4.
Chia sẻ với South China Morning Post, mưa bão dường như đã ngừng các khu vực chính, nhưng lũ lụt trông khủng khiếp.
Trời không mưa nhưng bầu trời u ám, nhìn từ xa sông Bắc Giang dâng cao, nước đục ngầu.
Mực nước các sông dâng cao, tầng trệt của các tòa nhà cạnh sông hồ bị ngập.
Các tòa nhà trông như thể bị ngâm trong nước.
Nhân chứng này chia sẻ thêm, nhiều ô tô cũng bị hư hỏng, cây cối đổ rạp và đất nông nghiệp bị ngập lụt.
Đây là trận lũ lụt lớn thứ hai xảy ra tại tỉnh Quảng Đông trong tháng này.
Dông bão đổ bộ vào khu vực phía nam Quảng Châu cách đây 2 tuần, đánh dấu lũ lụt đầu mùa sớm chưa từng có kể từ năm 1998.
Hơn 800 người đã phải sơ tán khi nước dâng cao.
Thưa quý vị, theo một nghiên cứu về dữ liệu vệ tinh toàn quốc công bố vào ngày 19 tháng 4,
Gần một nửa số thành phố lớn của Trung Quốc đang bị sụt.
Lún ở mức từ trung bình đến nghiêm trọng, khiến hàng triệu người có nguy cơ bị lũ lụt, đặc biệt là khi mực nước biển dâng cao.
Các tác giả của nghiên cứu đăng trên tạp chí khoa học nhận thấy 45% đất đô thị của Trung Quốc đang chìm hơn 3 mm mỗi năm.
Với 16% ở mức hơn 10 mm mỗi năm, không chỉ do mực nước ngầm giảm mà còn do hoạt động xây dựng.
Nhóm nghiên cứu do Ao Zurui thuộc Đại học Sư phạm Nam Trung Quốc dẫn đầu cho biết.
Với dân số đô thị của Trung Quốc đã vượt trên 900 triệu người.
Ngay cả một phần nhỏ đất sụt lún ở Trung Quốc cũng có thể trở thành mối đe dọa đáng kể đối với cuộc sống đô thị.
Sụt lún đã khiến Trung Quốc thiệt hại hơn 7,5 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 1,04 tỷ USD hàng năm.
Và trong thế kỷ tới, gần 1 phần tư đất ven biển có thể thực sự thấp hơn mực nước biển.
Khiến hàng trăm triệu người có nguy cơ bị ngập lụt.
Robert Nichols tại Trung tâm Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu Tyndall của Đại học East Anglia cho biết.
Đây thực sự là một vấn đề quốc gia đối với Trung Quốc chứ không phải là vấn đề chỉ ở một hoặc hai nơi.
Và đó cũng là mô hình thu nhỏ của những gì đang xảy ra trên khắp thế giới.
Thành phố Thiên Tân ở phía Bắc, nơi sinh sống của hơn 15 triệu người.
Được xác định là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Năm ngoái, 3.000 cư dân đã phải sơ tán sau một thảm họa địa chất bất ngờ.
Mà các nhà điều tra đổ lỗi là do cạn kiệt nguồn nước cũng như việc xây dựng các giếng địa nhiệt.
Nhiều địa điểm khai thác than cũ của Trung Quốc cũng phải chịu hậu quả của việc khai thác quá mức.
Chính quyền thường phải bơm bê tông vào các hầm đổ nát để gia cố đất.
Vấn đề không chỉ giới hạn ở Trung Quốc.
Một nghiên cứu riêng biệt được công bố vào tháng 2 cho biết khoảng 6,3 triệu km vuông đất trên toàn cầu.
Đang gặp nguy cơ sụt lún. Trong số những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất là Indonesia.
Với phần lớn thủ đô Jakarta hiện ở dưới mực nước biển.
Nichols đã cho biết các thành phố dễ bị tổn thương có thể nghiên cứu bài học từ Tokyo.
Nơi bị chìm khoảng 5 mét cho đến khi cấm khai thác nước ngầm vào những năm 1990.
Việc giảm thiểu sụt lún cần được xem xét rất nghiêm túc.
Do không thể dừng hoàn toàn sụt lún nên cần phải tìm giải pháp thích ứng và xây dựng đê điều.
Theo một nghiên cứu năm 2022 của Singapore, trong số 44 thành phố lớn ven biển gặp phải vấn đề này.
Có 30 thành phố ở châu Á.
Matt Way, chuyên gia địa vật lý tại Đại học Rhode Island cho hay.
Đó là vấn đề về đô thị hóa và tăng trưởng dân số, mật độ dân số lớn hơn.
Khai thác nhiều nước hơn và sụt lún nhiều hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh YouTube.
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.